Sau 2 ngày nghị án, ngày 14 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Nguyễn Thị Tươi, 39 tuổi, ngụ tại phường An Bình, thành phố Rạch Giá, 7 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, Tươi bắt đầu làm chủ hụi từ năm 2011 đến năm 2014.
Tươi đã lập ra tổng cộng 14 dây hụi để có tiền tiếp tục duy trì hoạt động các dây hụi và tiền tiêu xài cá nhân.
Nên từ năm 2014 đến tháng 3 năm 2018, Tươi mở ra 5 dây hụi từ 1 đến 5 triệu đồng, rồi nảy sinh ý định gian dối chiếm đoạt tiền của nhiều hụi viên, tự ý mua bán hụi dẫn đến mất khả năng chi trả.
Đến ngày 23 tháng 8 năm 2018, Tư tuyên bố vỡ hụi và chiếm đoạt của hàng chục người số tiền lên đến 1,7 tỷ đồng.
Trong quá trình bị bắt, bị cáo Tươi đã khắc phục hậu quả hơn 680 triệu đồng.
Ngoài mức án đã tuyên, hội đồng xét xử buộc Tươi trả lại số tiền còn lại của các nạn nhân.